Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho biết, ngày 19 tháng 3 tới đây sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN cùng 6 đồng phạm trong vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến việc góp vốn 800 tỷ đồng của PVN vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Hội đồng xét xử gồm 5 người, 2 thẩm phán và 3 hội thẩm nhân dân do thẩm phán Nguyễn Thị Xuân Thu làm chủ tọa.
Hai kiểm soát viên Trần Thị Thanh Huyền và Nguyễn Thị Hồng Vân, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Ngoài ra, tòa án và viện kiểm sát còn bố trí thêm một thẩm phán, hai hội thẩm nhân dân, một kiểm sát viên dự khuyết tại phiên tòa.
Tham gia phiên tòa còn có khoảng 20 luật sư, 10 người làm chứng, một nguyên.
Đơn dân sự là PVN, một tổ chức và 7 cá nhân có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 10 ngày, từ ngày 19 đến ngày 29 tháng 3, xét xử cả ngày thứ Bảy và Chủ nhật.
Bảy bị cáo trong vụ án này bao gồm Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Hội đồng thành viên PVN.
Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN, Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng.
Kiêm trưởng ban tài chính kế toán và kiểm toán PVN.
Bốn bị cáo nguyên là thành viên Hội đồng thành viên PVN gồm Vũ Khánh Trường, Nguyễn Xuân Thắng.
Nguyễn Thanh Liêm, Phan Đình Đức cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 165 khoản 3 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Riêng bị cáo Ninh Văn Quỳnh bị truy tố thêm về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản theo quy định tại điều 280.
Khoảng 4 điểm A Bộ luật hình sự năm 1999.